Kết thúc tốt đẹp chuyến thăm Liên bang Nga, tối qua theo giờ Việt Nam, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới sân bay quốc tế Ferenc Liszt, thủ đô Budapest, bắt đầu chuyến thăm chính thức Hungary theo lời mời của Thủ tướng Viktor Orbán.
Lễ đón chính thức Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam được tổ chức trọng thể tại sân bay quốc tế Ferenc Liszt, thủ đô Budapest.
Việt Nam và Hungary thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 3 tháng 2 năm 1950. Hungary đã dành cho Việt Nam sự ủng hộ, giúp đỡ quý báu trong sự nghiệp bảo vệ và xây dựng đất nước.
Những năm qua, quan hệ hai nước có những bước phát triển rất tích cực, trao đổi đoàn các cấp, đặc biệt ở cấp cao diễn ra thường xuyên trên tất cả các kênh đảng, chính quyền, quốc hội, địa phương.
Hai bên hợp tác hiệu quả tại các diễn đàn đa phương, nhất là tại Liên Hợp Quốc và trong khuôn khổ diễn đàn kinh tế Á Âu.
Hungary coi Việt Nam là đối tác quan trọng nhất ở Đông Nam Á. Quan hệ kinh tế thương mại giữa hai nước đang trên đà phát triển. Kim ngạch năm 2017 lần đầu tiên đạt trên 355 triệu đô la Mỹ.
Chính phủ Hungary dành cho Việt Nam gói tín dụng ưu đãi trị giá 500 triệu euro để thực hiện các dự án hỗ trợ phát triển trong các lĩnh vực y tế, xử lý nước, tin học, nông nghiệp.
Hungary cũng là nước tại Đông Âu liên tục tăng số lượng học bổng dành cho Việt Nam, hiện nay là 200 suất một năm.
Chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đến Hungary lần này là sự kiện có ý nghĩa lịch sử, vì đây là chuyến thăm đầu tiên của Tổng Bí thư Đảng ta đến một đất nước trong khu vực Trung Đông Âu kể từ sau thời kỳ chuyển đổi thể chế chính trị ở những nước này.
Đồng thời khẳng định chủ trương của Việt Nam coi Hungary là đối tác truyền thống quan trọng hàng đầu ở khu vực Trung Đông Âu, tăng cường sự hiểu biết, tin cậy lẫn nhau giữa lãnh đạo và nhân dân hai nước.
Tạo dấu mốc mới, động lực mới, đưa quan hệ Việt Nam Hungary phát triển lên một tầm cao mới.
Theo chương trình, trong thời gian thăm chính thức Hungary từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 9, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sẽ có các cuộc hội đàm, hội kiến với các nhà lãnh đạo Hungary.
Chứng kiến lễ ký kết nhiều văn kiện hợp tác giữa hai nước, gặp Hội hữu nghị Hungary Việt Nam, thăm thành phố Szentendre và phát biểu tại hội nghị hiệu trưởng các trường đại học Việt Nam Hungary lần thứ hai.
Thăm đại sứ quán và nói chuyện với cộng đồng người Việt Nam tại Hungary.